Tiếp tục thông tin liên quan đến sai phạm nghiêm trọng trong tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Tại Hội đồng thi tỉnh Sơn La, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, từ ngày 20 tháng 7.
Công an tỉnh Sơn La đã chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Và một số đơn vị chức năng của Bộ Công an tiến hành xác minh dấu hiệu điểm thi cao bất thường.
Tại hội đồng thi này, sau khi củng cố tài liệu chứng cứ, xác minh hành vi của một số đối tượng liên quan.
Đã cấu thành tội phạm, đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Nga sinh năm 1967, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, thư ký ban chỉ đạo, ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Đặng Hữu Thủy sinh năm 1964, Phó hiệu trưởng trường phổ thông Trung học Tô Hiệu.
Ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Lò Văn Huynh, sinh năm 1961, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ủy viên Ban chỉ đạo, Ủy viên Hội đồng thi, trưởng ban thư ký.
Khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng gồm Trần Xuân Yến, sinh năm 1971.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, Ủy viên Ban chỉ đạo thi, Phó Chủ tịch Hội đồng thi.
Phó trưởng ban chấm thi, tổ trưởng tổ chấm thi trắc nghiệm.
Cầm Thị Bun Sọn, sinh năm 1969, Phó trưởng phòng Chính trị tư tưởng, Ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Đều về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo điều 356 Bộ luật Hình sự.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ về những sai phạm tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng xấu đến công tác tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Dư luận xã hội rất quan tâm và bức xúc vì việc tẩy xóa, nâng điểm bài thi có tổ chức.
Có sự tính toán chặt chẽ do người có chức vụ quyền hạn thực hiện.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.